các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo kết quả điều tra, vào chiều ngày 20 tháng 6, sáu đối tượng trên rủ nhau ra đập nước ở thôn 11 xã E Kết tổ chức ăn nhậu.
Sau khi nhậu hết 2,5 lít rượu thì Y Phôi thấy Kiều Nam Phong, 21 tuổi, trú cùng xã cũng đến đây chơi.
Nhớ lại chuyện năm 2017, Phong có mượn của mình chiếc điện thoại di động rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Nhưng đến nay chưa trả, Y Phôi bực tức đến đòi. Lúc này Phong không có tiền trả mà còn chửi lại nên bị nhóm của Phôi lao vào đánh.
Sau khi bị đánh, Phong điện thoại cho anh trai của mình là Kiều Nam Anh, 26 tuổi đến trở về.
Tại đây, Nam Anh có thách thức và hẹn nhóm của Y Phôi đến ngã tư xã E Kết để giải quyết mâu thuẫn.
Sẵn có men rượu trong người, nhóm của Phôi liền mang theo bốn con dao rựa rồi điều khiển xe máy đuổi đến tận nhà của Nam Anh.
Tại đây, Nam Anh cùng cha của mình là ông Kiều Hải Lý, 51 tuổi, cầm hai cây gậy lao ra đường đuổi đánh nhóm của Y Phôi.
Lúc này nhóm của Y Phôi liền cầm dao dựa xông vào đánh trả.
Hậu quả của trận hỗn chiến là hai cha con ông Lý bị chém trọng thương, phải vào bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Liên quan đến vụ bắt giữ các đối tượng mua bán các thiết bị công nghệ gian lận trong thi cử mà chúng tôi đã đưa trong các bản tin trước.
Ngày 20 tháng 6 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi mua bán thiết bị công nghệ nhằm mục đích gian lận trong các kỳ thi.
Vào ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã khám xét và thu giữ nhiều thiết bị gian lận thi cử tại tòa nhà số 52 Hồ Tùng Mậu, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đồng thời bắt giữ một đối tượng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn là đầu mối cung cấp các thiết bị này.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Ngày 20 tháng 6, Công an quận Nam Từ Liêm bắt giữ hai đối tượng Đặng Công Bão và Nguyễn Đình Mạnh, quê quán tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Đang thuê trọ tại ngách 57/45 đường Mễ Trì về hành vi buôn bán các thiết bị cấm.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm thiết bị camera giấu kín và các thiết bị quay rung, tai nghe siêu nhỏ phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Các đối tượng thường giao bán thiết bị trên mạng xã hội, nguồn hàng được các đối tượng lấy từ Lạng Sơn.
Thiết bị thấp nhất có giá là 400 đến 500 nghìn đồng, cao nhất là gần 3 triệu đồng.
Em thấy dạo gần đây thì đang là mùa thi cử, em muốn kiếm thêm thu nhập cho gia đình nên là em bán thêm. Chủ yếu là trước thì bọn em chủ yếu là bán định vị xe máy với cả camera giấu kín, camera ngụy trang.
Qua công tác đấu tranh, nhận thấy đường dây buôn bán các thiết bị quay lén, đặc biệt là các thiết bị phục vụ cho việc gian lận trong thi cử có tính chất phức tạp.
Công an quận Nam Từ Liêm mở rộng vụ án tiếp tục điều tra.
Ngày 21 tháng 6, khám xét tại tầng 3 tòa nhà số 52 Hồ Tùng Mậu, Cầu Giấy.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều thiết bị.
Camera quay lén như đồng hồ, kính mắt, tai nghe siêu nhỏ, camera cúc áo.
Cũng ngay trong ngày, Công an quận Nam Từ Liêm phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Bắt giữ đối tượng Trần Thị Quỳnh, trú tại Tân Thanh, Văn Lãng, Lạng Sơn, là đầu mối cung cấp các thiết bị xuống Hà Nội.
Thu giữ tại nơi ở của Quỳnh nhiều lô hàng thiết bị camera quay lén, trong đó có thiết bị phục vụ cho việc gian lận trong thi cử.
Đối tượng Quỳnh khai nhận mua số hàng này tại chợ Đồng Đăng, sau đó phân phối đi các nơi.
Thỏa thuận thì là cũng qua điện thoại luôn ạ. Thế cái lần giao dịch gần nhất thì cậu ấy mua của em bao thứ và.
Lần giao dịch gần nhất thì vào hơn 9 triệu thôi ạ.
Em bán cho Bão là thiết bị thẻ ATM và tai nghe siêu nhỏ.
Em nhập qua một chị ở chợ.
đồng đăng ạ